Ban Quản lý Dự án Điện Nông thôn miền Trung thuộc Tổng Công ty Điện lực miền Trung vừa phối hợp với Công ty Điện lực Phú Yên, Công ty Điện lực Bình Định và các đơn vị liên quan tổ chức đóng điện, nghiệm thu dự án cấp điện bằng cáp ngầm xuyên biển cho xã đảo Nhơn Châu, tỉnh Bình Định.
Công trình có tổng kinh phí hơn 350 tỷ đồng, cấp điện cho hơn 600 hộ dân và các cơ quan tổ chức trên xã đảo Nhơn Châu. Quy mô gồm các hạng mục ngăn xuất tuyến 22 kV, hệ thống các ngầm xuyên biển được đấu nối từ xã Xuân Hòa, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đến đảo Nhơn Châu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, hệ thống viễn thông và cáp quang thông tin truyền từ đảo Nhơn Châu về sông Cầu để giám sát hoạt động.